Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Lý Văn Hưởng, trú tại xã Cư Giang, huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra về tội giết người. Nạn nhân trong vụ án này là bà Hoàng Thị Vững, chị dâu của Hưởng.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày 6 tháng 11 năm 2021, do vợ và hai con phải đi cách ly tập trung.
Để phòng chống dịch covid mười chín nên Hưởng ở nhà một mình, buồn chán và có uống rượu.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày hôm sau, Hưởng cho rằng bà Vững đã chôn sống hai người con của mình.
Nên cầm một cây dựa đi đến nhà để trả thù. Hưởng đã cầm dựa xông vào nhà chém hai nhát trúng vào đỉnh đầu bà Vững.
Rất may, bà Vững được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên thoát chết.